các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biết bức tường của nhà máy không bảo đảm an toàn, nhưng cả hai không có biện pháp chống đỡ, giằng giữ với điểm cố định.
Hai bị cáo cũng không thông báo với chủ đầu tư hoặc các đơn vị liên quan để tìm cách khắc phục mà vẫn cho công nhân tô tường.
Đến chiều ngày 15 tháng 9 năm 2022, trong khi nhóm công nhân đứng trên giàn giáo, cách mặt đất khoảng 10 mét để tô xi măng thì trời đổ mưa và có gió.
Lúc này bức tường rung lắc rồi đổ sập đè lên các công nhân, khiến nhiều người tử vong tại chỗ.
Tại phiên tòa, chủ tọa phiên tòa cho rằng hành vi của hai bị cáo Dương, Khoa đã vi phạm quy định về quản lý chất lượng, thi công xây dựng và bảo trì công trình xây dựng, gây hậu quả nghiêm trọng với tình tiết định khung, làm chết 3 người trở lên.
Các bị cáo phạm tội với lỗi cố ý cẩu thả đã xâm phạm đến những quy định của nhà nước về xây dựng, đồng thời xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của nhiều người và tài sản của người khác.
Ý thức rõ hành vi của mình, hai bị cáo đều thành khẩn khai báo.
Và chủ động bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân. Tại phiên tòa, các nạn nhân và đại diện gia đình đều xin giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Sau khi vụ việc thương tâm xảy ra, UBND đã cử tổ công tác điều tra. Tuy nhiên, tổ trưởng tổ công tác lại là người cấp phép xây dựng công trình.
Động thái này đã lập tức gây ra nhiều sóng gió, vấp phải sự phản đối của dư luận.
Vì thế, trưởng ban khu kinh tế Bình Định đã có văn bản gửi cấp trên đề xuất thay đổi tổ trưởng tổ công tác.
Liên quan đến việc tổ trưởng tổ điều tra vụ sập tường Bình Định khiến 11 người thương vong là người cấp phép xây dựng công trình.
Trưa 19 tháng 9, ông Đặng Vĩnh Sơn, trưởng ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Định xác nhận.
Đơn vị đã có văn bản trình UBND tỉnh Bình Định đề xuất thay đổi tổ trưởng tổ công tác điều tra của UBND tỉnh này.
Về sự cố công trình xây dựng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savi Seafood Việt Nam đóng tại khu công nghiệp Nhơn Hòa.
Là ông Phan Viết Hùng, Phó Ban Quản lý Khu Kinh tế Bình Định.
Động thái trên được đưa ra khi có thông tin dư luận xôn xao trước quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Về việc thành lập tổ công tác điều tra sự cố trên và giao ông Phan Viết Hùng làm tổ trưởng.
Trong khi ông này là người đăng ký giấy phép xây dựng cho công ty Savi Seafood Việt Nam thi công nhà máy để xảy ra sự cố đáng tiếc trên.
Ông Sơn cho biết sau khi có thông tin, đơn vị cũng tham mưu ý kiến của các bên.
Hỏi các bộ ngành trung ương thì không có quy định nào cấm việc người ký giấy phép xây dựng tham gia tổ trưởng tổ công tác điều tra sự cố.
Tuy nhiên, xét thấy để đảm bảo tính khách quan, đơn vị trình xin ý kiến điều chỉnh lại cho phù hợp.
Ông Sơn cho hay, có thể Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ xem xét để thay đổi điều chỉnh, chúng tôi sẽ cử một phó trưởng ban khác tham gia thành viên tổ.
Còn tổ trưởng có thể sẽ là lãnh đạo sở xây dựng để đảm bảo sự khách quan.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định có quyết định thành lập tổ công tác điều tra về sự cố.
Công trình tại công ty Savi Seafood Việt Nam và cử ông Phan Viết Hùng làm tổ trưởng cùng với 10 thành viên khác ở các sở ban ngành tỉnh.
Tổ này được thành lập khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố vụ án.
Nhiệm vụ tổ công tác điều tra, thực hiện các nhiệm vụ chuyên ngành theo trách nhiệm quản lý nhà nước, đề xuất giải quyết sự cố theo quy định hiện hành.
Kết quả điều tra của tổ phục vụ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, xác định trách nhiệm của các bên, xem xét truy tố các bị can.
Tuy nhiên, sau đó xuất hiện nhiều thông tin dư luận lo ngại về việc ông Phan Viết Hùng từng là người ký giấy phép xây dựng cho doanh nghiệp.
Vì vậy khi được cử làm tổ trưởng tổ điều tra sẽ không khách quan trong xử lý vụ việc nếu phát hiện các bất cập vi phạm.
Liệu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định có xem xét thay đổi tổ trưởng tổ kiểm tra hay vẫn giữ nguyên thành viên như quyết định ban đầu?
Tất cả những tin tức mới nhất về vụ sập tường Bình Định sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Sơ bộ thông tin ban đầu xác định.
Khoảng 16 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9, tại công trình xây dựng nhà xưởng thuộc nhà máy Savi Seafood trong khu công nghiệp Nhơn Hòa đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến nhiều người thương vong.
Cụ thể vào thời điểm trên, khi các công nhân xây dựng đang làm việc tại công trình thì một bức tường bất ngờ đổ sập, gạch đá từ trên bức tường đổ xuống đè trúng nhiều công nhân đang xây bên dưới.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định Hồ Quốc Dũng cùng nhiều lãnh đạo địa phương, cơ quan chức năng đã đến kiểm tra hiện trường vụ sập tường nhà máy.
Đang xây ở khu công nghiệp Nhân Hòa.
Theo Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, tại công trình xây dựng này có 3 đội thi công, trong đó đội thi công tại bờ tường bị sập có 12 người.
Khi xảy ra sập tường, có 11 người bị đè bên dưới, chỉ có một người đứng bên ngoài điều khiển dàn tời kéo không bị ảnh hưởng.
Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên nói, tại hiện trường cho thấy việc thi công chưa đúng như trong kế hoạch.
Theo thiết kế thì đổ dầm bê tông rằng các trụ hết rồi mới xây bờ tường.
Tuy nhiên, hiện các dầm liên kết này chưa thi công hết mà đã xây tường.
Đây có thể là nguyên nhân chính dẫn đến sập bờ tường này.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định khẳng định sau khi khám nghiệm hiện trường, có biên bản mô tả khám nghiệm sẽ khởi tố vụ án.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Định Hồ Quốc Dũng yêu cầu phải điều tra quyết liệt, đúng với bản chất sự việc.
Đây là việc nghiêm trọng được dư luận rất quan tâm nên cần thực hiện khẩn trương, không thể chậm trễ.
Đặc biệt, Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Định trong quá trình thi công cần theo dõi thi công đúng thiết kế hay không.
Ông Dũng nhấn mạnh.
Cấp xong rồi thả đó, ai muốn làm gì thì làm là không được.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Bình Định, chủ đầu tư của công trình nói trên là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savi Seafood Việt Nam do một người nước ngoài làm đại diện.
Công ty này xây dựng dự án nhà máy sản xuất chế biến tôm hùm, thuê lô đất tại khu E3.1, khu công nghiệp Nhơn Hòa từ năm 2020, triển khai xây dựng vào tháng 7 năm 2022.
Thuê nhà thầu chính là một công ty xây dựng ở thành phố Hồ Chí Minh thi công.
Nhà thầu chính lại giao cho nhà thầu phụ.
Cũng ở tp hcm và nhà thầu phụ lại thuê một công ty xây dựng ở thành phố Quy Nhơn trực tiếp thi công công trình.
Hiện thanh tra Sở Lao động Thương binh Xã hội đang tiến hành kiểm tra việc công ty xây dựng có ký hợp đồng lao động với các công nhân, thợ xây dựng hay không.
Thanh tra Sở Xây dựng Bình Định cũng lấy mẫu để kiểm tra chất lượng vật liệu thi công công trình.
Được biết, vụ tai nạn lao động xảy ra trong quá trình đang thi công, nhiều người quan tâm ai sẽ là người phải chịu trách nhiệm và bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân và những người bị thương.
Trao đổi với báo chí, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đánh giá, đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng cần vào cuộc xác minh, làm rõ quá trình thi công công trình này có đảm bảo an toàn lao động hay không để có căn cứ giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phân tích dưới góc độ pháp luật, tiến sĩ Cường cho biết, theo quy định của pháp luật, về xây dựng nhà xưởng với quy mô diện tích lớn phải có văn bản vẽ thiết kế, phải có giấy phép xây dựng.
Việc thiết kế thi công phải được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Những người lao động làm việc trên công trường phải có hợp đồng lao động, với những công việc có tính chất nguy hiểm thì phải có chuyên môn phù hợp, được trang bị thiết bị bảo hộ lao động và tuân thủ các quy định về an toàn lao động.
Luật sư Cường nêu ý kiến, cơ quan chức năng sẽ làm rõ quá trình triển khai thi công có đúng thiết kế hay không, thiết kế có đảm bảo nguyên tắc an toàn hay không.
Việc đổ một bức tường có kết cấu bê tông xây gạch là chuyện rất hiếm xảy ra nếu như việc thiết kế đúng quy định, tổ chức thi công đúng quy trình, chất lượng vật liệu đảm bảo.
Bởi vậy, trong trường hợp này, cơ quan chức năng sẽ làm rõ sai phạm do khâu thiết kế, do chất lượng của vật liệu hay do phương pháp thi công không đúng quy định để xác định trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong trường hợp có căn cứ cho thấy đơn vị thi công đã vi phạm quy định về an toàn lao động dẫn đến hậu quả vụ tai nạn xảy ra làm 5 người thiệt mạng.
Thì cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự quy định về tội vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự với chế tài cao nhất của tội danh này có thể tới 12 năm tù.
Ngoài ra, trong quá trình các cơ quan chức năng giải quyết làm rõ nguyên nhân sự việc, thì đơn vị quản lý chủ doanh nghiệp này phải có trách nhiệm hỗ trợ, tạo điều kiện cho những người thương tích được cứu chữa kịp thời.
Hỗ trợ mai táng đối với các gia đình nạn nhân có người thiệt mạng và hoàn tất thủ tục giải quyết chế độ tai nạn lao động cho người lao động.
Theo quy định của pháp luật. Có mặt tại nhà anh Nguyễn Thanh Quan, sinh năm 1981, trú xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước, Bình Định, không khí tang thương bao trùm cả một làng quê nghèo.
Hàng xóm và người thân đang tất bật lo hậu sự cho chị Nguyễn Thị Thanh Ái, sinh năm 1988, vợ anh Quan.
Thỉnh thoảng trong căn nhà nhỏ lại vang lên tiếng khóc ai oán của người thân trước sự ra đi đột ngột của người phụ nữ trẻ.
Sau một đêm thức trắng, anh Quan vẫn chưa thể nào tin được vợ mình mãi mãi ra đi, để lại anh cùng hai đứa con thơ.
Sau khi xảy ra vụ sập tường khiến 11 người thương vong, toàn bộ nạn nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu.
Vợ chồng anh Quan cũng được đưa vào bệnh viện nhưng không may chị Ái tử vong.
Chiều 15 tháng 9, khi chưa biết vợ mình qua đời, anh Quan nằm trên giường bệnh rất lo lắng.
Em đứng phía trên bị nhẹ, còn vợ em nó đứng phía dưới bị nặng lắm, giờ không biết ra sao nữa.
Nói rồi cả đêm anh trằn trọc không ngủ được, một phần vì ám ảnh bức tường sập, một phần có linh cảm xấu với vợ mình.
Sáng 16 tháng 9, anh Quan dậy từ sớm, xin được thăm vợ, nhưng anh lại nhận thông báo vợ mình đã tử vong.
Cú sốc lớn, anh vội vàng xin xuất viện về chịu tang vợ.
Nhìn di ảnh của vợ rồi ngó hai đứa con ngây thơ, anh Quan không cầm được nước mắt.
Anh Quang nói trong tiếng nấc nghẹn.
Thợ chính như tôi thì được 380.000 đồng một ngày, còn thợ phụ như Ái nhận 330.
Làm bữa nào thì nhận tiền bữa đó, chứ không có hợp đồng gì hết.
Vợ tôi mới nghỉ công ty gỗ 2 tháng nay.
Vì hết hàng nên xin đi làm với chồng.
Vợ tôi tội lắm, tôi đã muốn nghỉ rồi, nhưng vợ nói ráng làm ít bữa cho xong công trình.
Vài ngày trước khi xảy ra vụ việc, tôi đã thấy bức tường rung rung, đã sợ rồi, có nói với nhà thầu nhưng không ai nghe.
Mỗi khi lên làm, bức tường nó muốn sập vì không có gì chống đỡ.
Làm thợ sống qua ngày thôi, ai kêu ở đâu thì làm đó, chứ đâu có nghĩ mất vợ như vậy.
Ngồi thất thần một góc trong nhà, em Nguyễn Thị Thanh Tâm.
Sinh năm 2006, con gái lớn của anh Quan giàn giụa nước mắt, nhìn di ảnh mẹ nói trong tiếng nấc nghẹn ngào.
Mẹ ơi, mẹ, qua đêm nay nữa thôi, con không được gặp mẹ nữa rồi.
Còn con gái nhỏ chỉ mới 5 tuổi, hồn nhiên vui đùa vì chưa cảm nhận được hết sự mất mát to lớn này.
Chứng kiến cảnh này, ai cũng xót xa không cầm nổi nước mắt.
Sự cố sập tường xảy ra ở khu công nghiệp Nhơn Hòa đã khiến bao gia đình rơi vào cảnh ly tán, vợ chồng âm dương cách biệt.
Một lần nữa, chúng tôi xin gửi lời.
Chia buồn tới gia đình tất cả các nạn nhân, mong rằng gia đình người thân các nạn nhân đã ra đi sẽ sớm nguôi ngoai nỗi đau, ổn định lại cả về tinh thần và sức khỏe.